Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Trương Văn Hùng, trú tại huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn trong việc tranh chấp đất đai với em ruột của mình là Trương Văn Phúc, sinh năm 1969.
Khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 6, Hùng và Phúc đã xô xát sau khi cả hai đều uống rượu.
Hùng và Phúc dùng dao xông vào chém nhau khiến cả hai đều bị thương nặng.
Dù được gia đình đưa đi cấp cứu nhưng Phúc đã tử vong do mất nhiều máu.
Hùng đã hồi phục sức khỏe sau khi được điều trị tại bệnh viện.
Đến chiều qua, Hùng bị cơ quan công an bắt và tiến hành các thủ tục tố tụng theo quy định của pháp luật.